Gần 10 năm nay, người dân ở hai xã Vạn Ninh và Trường Xuân thuộc huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình ngày đêm chịu khổ vì ô nhiễm khói bụi do các mỏ đá và hoạt động sản xuất của hai nhà máy xi măng trên địa bàn.
Mặc dù chính quyền và cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp xử lý, tuy nhiên tình trạng ô nhiễm này vẫn diễn ra hàng ngày.
Đây là con đường vào thôn Áng Sơn, xã Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù cách chưa đến 600 mét nhưng có đến 3 nhà máy sản xuất vật liệu xây dựng, hai trong số đó nằm cạnh khu vực sinh sống của các hộ dân.
Hàng ngày, việc vận chuyển nguyên vật liệu của hàng trăm chiếc xe tải có trọng lượng lớn đã làm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng. Bụi xi măng thì nhà máy thì họ có cái hướng xử lý tưới nước đó, nhưng mà cũng một phần thôi chứ cũng xử lý được.
Nằm cách mỏ đá chỉ khoảng 300 mét, người dân bản Khe Ngang, xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh.
hàng ngày phải sống chung với tiếng ồn và bụi mưa
Bụi bẩn từ hệ thống xay, nghiền đá làm việc liên tục do không có biện pháp xử lý khi hoạt động.
Nên bụi bẩn trong quá trình sản xuất đã phát tán ra ngoài, bao trùm một khu vực rộng lớn.
hàng ngày việc vận chuyển nguyên vật liệu của hàng trăm chiếc xe tải có trọng lượng lớn đã làm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng
nằm cách mỏ đá chỉ khoảng ba trăm linh mét người dân bản khe ngang huyện quảng ninh
hàng ngày phải sống chung với tiếng ồn và bụi bẩn trong quá trình sản xuất đã phát tán ra ngoài bao trùm một khu vực rộng lớn đã làm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng